Do xảy ra mâu thuẫn nên Tĩnh và vợ đã làm đơn ly hôn.
Trong thời gian chờ tòa xử ly hôn, vợ Tĩnh đưa con về sống ở nhà bố mẹ.
Chiều ngày 9 tháng 12, Tĩnh đến nhà bố vợ nhưng không gặp được con, cho rằng bị gia đình nhà vợ ngăn cản.
Sau đó Tĩnh rủ 6 đối tượng khác mang theo hung khí quay lại nhà bố vợ.
Tĩnh cầm dao xông vào nhà thì bị bố vợ và em vợ ngăn cản.
Đối tượng này dùng dao chém bố vợ làm nạn nhân tử vong.
Cơ quan công an đang tiến hành điều tra làm rõ và bắt giữ Tĩnh cùng các đối tượng liên quan đến vụ án.
Trong vòng 13 tiếng đồng hồ kể từ khi nhận được tin trình báo của người dân về việc bị kẻ gian đột nhập trộm kết sắt.
Công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận đã bắt khẩn cấp đối tượng Trần Đình Trọng Đức.
Trú tại phường Bảo An, thành phố Phan Rang Tháp Tràm để điều tra và làm rõ về hành vi trộm két sắt chiếm đoạt khoảng 50 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Đức khai nhận do có quen biết với nạn nhân nên chiều ngày 8 tháng 12.
Lợi dụng nạn nhân không có nhà, Đức đã đột nhập vào phòng ngủ của nạn nhân lấy trộm đi một két sắt.
Tiếp đó Đức đã đưa kết sắt trên đến bãi đất bỏ hoang tại phường Đài Sơn.
Thành phố Phan Rang Tháp Tràm để đục phá và chiếm đoạt toàn bộ số tiền trong kết sắt.
Công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm đang hoàn tất hồ sơ xử lý Nguyễn Đình Trọng Đức theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, liên tiếp trong thời gian vừa qua, nhiều ổ nhóm tội phạm hoạt động có tổ chức cho vay lãi nặng.
Đã bị lực lượng cảnh sát hình sự đấu tranh bóc gỡ.
Qua các chuyên án này đã cho thấy khi lực lượng công an đấu tranh mạnh mẽ quyết liệt.
Nhưng do lợi nhuận lớn nên các đối tượng vẫn tìm đủ mọi cách để tiếp tục hoạt động tín dụng đen.
Với nhiều chiêu trò và thủ đoạn tinh vi nhằm đối phó với cơ quan chức năng.
Đồng thời khiến nhiều nạn nhân tiếp tục sập bẫy tín dụng đen.
Nhóm đối tượng này đã có sự dịch chuyển từ địa bàn phía Bắc vào phía Nam hoạt động.
Hầu hết các đối tượng quê tại Hải Phòng đã có tiền án tiền sự vào thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hoạt động tín dụng đen với quy mô lớn.
Băng nhóm này do đối tượng Đào Xuân Thắng, sinh năm 1990, đã có hai tiền án về tội cố ý gây thương tích.
và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự cầm đầu.
Để che giấu hoạt động cho vay lãi nặng, Thắng đã thuê căn hộ trung cư để ở và hoạt động một cách kín đáo.
Tổ chức quảng cáo dịch vụ cho vay lãi trên mạng xã hội để thu hút khách vay.
Lập các nhóm Zalo để trao đổi công việc, cho vay, đòi nợ và siết nợ. Nạn nhân khi mà vay tiền của những đối tượng này, để mà nạn nhân đầu tiên muốn vay khoản đầu tiên thì phải là ký một cái hợp đồng.
Là hợp đồng này là hợp đồng chuyển nhượng, hợp đồng ủy quyền đối với những tài sản có giá trị lớn như là nhà, đất, ô tô. Đấy. Khi mà đến ngày mà không trả được cái lãi suất của khoản đầu thì khách hàng để không muốn mất nhà đất thì là phải vay một khoản vay mới.
Để mà trả cái mức lãi suất và tiền gốc của khoản cũ.
Như vậy là cứ đến cái khoản này chưa trả được đã phải vay một khoản mới.
Đến cuối cùng là những cái khách vay phải trả một số lượng tiền còn lớn hơn gấp nhiều lần của khoản vay đầu tiên.
Trước đó, một ổ nhóm gồm 13 đối tượng có hoạt động cho vay lãi nặng tại địa bàn thành phố Hà Nội.
Cũng đã bị Cục Cảnh sát hình sự xác lập chuyên án đấu tranh triệt phá.
Nhóm này do đối tượng Trần Trung, tức Trung Chọc, là đối tượng đã có hai tiền sự và một tiền án cầm đầu.
Các đối tượng trong ổ nhóm đều hoạt động theo sự phân công vai trò rõ ràng.
Khi khách hàng nào đến hạn mà chưa trả được nợ, Trung Chọc chỉ đạo đàn em đến tận nhà khách hàng.
Chửi bới, gây sức ép hoặc ngồi chây ì đến khi nào khách hàng trả tiền mới chịu về.
Theo từng nhiệm vụ phân công, Trung trả công cho đàn em từ 10 đến 30 triệu đồng một tháng.
Đến cái thời hạn trả nợ thì các đối tượng này sẽ gọi điện nhắc nợ.
Gọi điện cho người thân, bạn bè là nói những cái lời lẽ rất là khó nghe, bức xúc.
Và có thể là ghép những cái hình ảnh, thông tin bịa đặt, bôi nhọ cái người đi vay.
Và đăng lên các cái tài khoản xã hội, nhắn tin cho bạn bè để làm sao gây sức ép cho người trả nợ.
Ngoài ra thì các đối tượng này cũng sử dụng các đối tượng lưu manh côn đồ.
Trong trường hợp mà cái người đi vay mà cố ý chây ì không trả nợ.
Thì các đối tượng này có thể là các đối tượng nghiện, các đối tượng có tiền án tiền sự.
Sẽ đến nơi làm việc, nơi ở của đối tượng để mà gây sức ép trả nợ.
Theo nhận định của Cục Cảnh sát Hình sự, thời gian tới, do tình hình khó khăn về kinh tế.
Người dân có nhu cầu vay vốn để phục vụ nhu cầu sinh hoạt, phục hồi sản xuất kinh doanh.
nhưng không đáp ứng được yêu cầu vay vốn của hệ thống ngân hàng.
Từ đó sẽ có xu hướng tìm đến các nguồn vay không chính thống.
Trong đó có tín dụng đen để vay tiền.
Theo tôi thấy rằng các người dân khi mà có cái nhu cầu vay tiền.
Thì không nên mà liên hệ với các đối tượng mà cho vay lãi.
Hoạt động theo tín dụng đen như thế này vì có rất nhiều rủi ro.
Mà nên liên hệ ngay với các tổ chức tài chính, các ngân hàng.
Để được hỗ trợ vay theo đúng quy định của pháp luật.
Và Cục Cảnh sát cũng đề nghị là những khách mà đã vay tiền của các đối tượng.
Cho vay lãi nặng này thì liên hệ ngay với Cục Cảnh sát Hình sự.
Phòng trọng án để cung cấp các thông tin và hỗ trợ trong quá trình giải quyết.
Từ đầu năm đến nay, công an các địa phương đã phát hiện và triệt phá gần 1.100 vụ.
Khởi tố hơn 500 bị can liên quan đến hoạt động.
Cho vay lãi nặng.
Dự báo hoạt động tín dụng đen tiếp tục có xu hướng phức tạp trong thời điểm cuối năm.
Cục Cảnh sát hình sự, công an các đơn vị địa phương đã lên phương án xử lý.
Nằm trong đợt cao điểm tấn công chấn áp các loại tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán 2024.
Thành phố Đà Nẵng đã tổ chức dạy học trực tiếp cho học sinh lớp 1 từ ngày 6 tháng 12.
Tuy nhiên, trước diễn biến hết sức phức tạp của tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố.
Sở Giáo dục và Đào tạo đã tiến hành thăm dò ý kiến của phụ huynh học sinh.
Dựa trên kết quả khảo sát thì thành phố đã quyết định dừng việc dạy học trực tiếp cho học sinh lớp 1 từ ngày 13 tháng 12.
Theo kết quả khảo sát, có đến 77,13% ý kiến phụ huynh đề nghị không tiếp tục dạy học trực tiếp đối với học sinh lớp 1.
Phía Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng cũng cho biết.
Sau một tuần học sinh lớp 1 đến trường đã có nhiều vấn đề phát sinh.
Nhưng có 29 trường tiểu học, tức là 29%.
Chưa thể tiến hành dạy học trực tiếp hoặc chuyển từ trực tiếp sang trực tuyến.
Phi trường ở vùng dịch covid mười chín có cấp độ 3, mức độ 3.
Có 18 trường tiểu học, tức là 18% phải kết hợp vừa tổ chức dạy học trực tiếp.
Vừa dạy học trực tuyến đối với những lớp phát sinh trường hợp F liên quan trong giáo viên.
Học sinh hoặc giáo viên học sinh đang ở vùng dịch covid mười chín có cấp độ 3, mức độ ba.
Do đó, thành phố Đà Nẵng quyết định tạm dừng cho học sinh lớp 1 đến trường học trực tiếp.
Từ ngày 13 tháng 12 năm 2021.
Các trường tổ chức dạy học trực tuyến cho học sinh lớp 1 theo phương án đã thực hiện từ đầu năm.
Những năm qua, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tại tỉnh Quảng Nam.
Đã được lan tỏa rộng khắp, huy động sức mạnh toàn dân trong bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong đó hiệu quả phong trào gắn với các mô hình về an ninh trật tự.
Được lực lượng công an chủ động xây dựng.
Với gia đình ông Trần Đăng Tuấn ở thôn 2 xã Bình Đào.
Tiếng loa đã trở thành quen thuộc gần chục năm nay.

trong đó hiệu quả phong trào gắn với các mô hình về an ninh tổ quốc tại tỉnh quảng nam
Giữa lực lượng công an với nhân dân, huy động được sức mạnh tổng hợp của nhân dân trong việc tham gia phòng chống tội phạm, giữ gìn an ninh trật tự. Thì cái mô hình tiếng loa an ninh này thì cái tính năng của nó thì rất là nhiều. Chúng ta cần phải sử dụng hết tính năng của nó thì để góp phần cùng với huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam để mà thực hiện cái mô hình tiếng loa an ninh này. Ví dụ thì chúng ta bây giờ là đang thực hiện cái mô hình tiếng loa an ninh này trên địa bàn của từng xã, chưa có sự kết nối.
trong đó hiệu quả phong trào gắn với các mô hình về an ninh tổ quốc tại tỉnh quảng nam
đã được lan tỏa rộng khắp huy động sức mạnh toàn dân trong bảo vệ an ninh tổ quốc
trong đó hiệu quả phong trào gắn với các mô hình về an ninh tổ quốc tại tỉnh quảng nam

vì vậy người dòng bảo hiểm xã hội một lần sẽ thiệt thọ rất nhiều so với người hưởng lương hưu
Vì vậy, người chọn bảo hiểm xã hội một lần sẽ thiệt thòi rất nhiều so với người hưởng lương hưu.
Cụ thể, khi người lao động chọn hưởng bảo hiểm xã hội một lần, số tiền nhận bảo hiểm xã hội một lần rất thấp so với người hưởng lương hưu.
Ngoài ra, người hưởng lương hưu khi về già sức khỏe giảm sút nhanh cần được điều trị.
Trong khi đó, chi phí điều trị do bệnh tật tuổi già thường tốn kém, chi phí lớn, nên có thẻ bảo hiểm y tế.
Thanh toán 95% chi phí khám chữa bệnh thuộc phạm vi chi trả bảo hiểm y tế.
Hơn nữa, người hưởng lương hưu chẳng may qua đời thì thân nhân họ còn được hưởng mai táng phí, hưởng tuất hàng tháng hay hưởng tuất một lần theo quy định.
Tôi nghĩ rằng những cái việc mà người lao động chọn hưởng bảo hiểm xã hội một lần cũng là một cái vấn đề mà không chỉ riêng cơ quan bảo hiểm xã hội.
Mà cả toàn xã hội phải hết sức quan tâm. Nó không phải là vì quyền lợi của một người mà nó sẽ là một cái ảnh hưởng của rất nhiều người lao động.
Cái thứ hai là khi người lao động còn trẻ, mình còn tạo ra thu nhập thì mình hãy nhìn cái tiền đóng bảo hiểm xã hội đó là một cái khoản để dành cho tương lai.
Nhưng hiện nay là người lao động đang nhìn cái tiền hưởng bảo hiểm một lần, đó là cái khoản thu nhập sau khi nghỉ việc.
Vì cái nhận thức nó chưa có.
Đầy đủ và chưa đúng thì dẫn đến là nhiều lao động chọn hưởng cái bảo hiểm xã hội một lần.
Thiết nghĩ các cơ quan quản lý cần tăng cường truyền thông để người lao động hiểu rõ lợi ích giữa hưởng lương hưu so với hưởng bảo hiểm xã hội một lần.
Bên cạnh đó, cần làm tốt công tác đào tạo nghề, hỗ trợ giải quyết việc làm cho người lao động khi họ hưởng bảo hiểm xã hội thất nghiệp để họ nhanh chóng quay lại thị trường lao động.
Ngoài ra, theo Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, tình trạng số người hưởng bảo hiểm xã hội một lần nhiều và có xu hướng gia tăng là vấn đề đáng lo ngại.
Ảnh hưởng trực tiếp đến quyền lợi của người lao động, cũng như nỗ lực và quyết tâm của nhà nước trong việc đảm bảo an sinh xã hội.
Trong chiều ngày 10 tháng 12 tại thành phố Vũng Tàu, Vùng Cảnh sát Biển 3, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam đã tổ chức hội nghị sơ kết 3 năm thực hiện đề án.
Tuyên truyền phổ biến luật cảnh sát biển Việt Nam giai đoạn 2019-2023 và 2 năm thực hiện chương trình công tác dân vận cảnh sát biển đồng hành với ngư dân.
Trong 3 năm qua, bằng nhiều hình thức, Đảng ủy Bộ Tư lệnh vùng đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền phổ biến luật cảnh sát biển Việt Nam.
Và chương trình công tác dân vận cảnh sát biển đồng hành với ngư dân đến với cán bộ đảng viên và các tầng lớp nhân dân.
Đồng thời chủ động tích cực triển khai có hiệu quả các nội dung chương trình đã ký kết với các địa phương.
Nên việc thực hiện đề án tuyên truyền phổ biến luật cảnh sát biển Việt Nam và chương trình công tác dân vận cảnh sát biển đồng hành với ngư dân.
Đã đạt được nhiều kết quả đáng ghi nhận, qua đó đã thắt chặt tình đoàn kết quân dân, phát huy lòng yêu nước, tình yêu đồng bào.
Nâng cao nhận thức trách nhiệm của hệ thống chính trị và toàn dân trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ chủ quyền an ninh biển đảo, xây dựng thế trận lòng dân vững chắc trên biển.
Phát biểu tại hội nghị, Thiếu tướng Đỗ Hồng Đó, Chính ủy vùng Cảnh sát biển 3 đánh giá cao công tác phối hợp của các cơ quan đơn vị địa phương.
Cơ quan thông tấn báo chí trung ương địa phương góp phần đưa luật cảnh sát biển và chương trình cảnh sát biển đồng hành với ngư dân vào thực tiễn, hỗ trợ đơn vị hoàn thành nhiệm vụ.
Dịp này, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam và Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 3 khen thưởng nhiều tập thể cá nhân có thành tích trong 3 năm thực hiện đề án.
Tuyên truyền phổ biến luật cảnh sát biển Việt Nam giai đoạn 2019-2023 và 2 năm thực hiện chương trình công tác dân vận cảnh sát biển đồng hành với ngư dân.
Thưa quý vị, kết hợp quân dân y là một đặc thù của y tế Việt Nam, thể hiện tình đoàn kết quân dân trong việc chăm sóc sức khỏe của bộ đội và nhân dân.
Nhằm tổng kết 30 năm hoạt động kết hợp giữa hai lực lượng, hội thảo khoa học 30 năm kết hợp quân dân y trên biển đảo đã được Bệnh viện Quân y 175 Thành phố Hồ Chí Minh và Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp tổ chức vào ngày 10 tháng 12.
Qua 30 năm thực hiện việc kết hợp quân dân y trên biển đảo, Bộ Y tế và Bộ Quốc phòng đã phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành và địa phương.
Chỉ đạo các đơn vị thuộc quyền triển khai tốt công tác chăm sóc, bảo vệ sức khỏe nhân dân và bộ đội trên tuyến biển đảo.
Tại nhiều khu vực trên tuyến biển đảo, lực lượng quân y đã làm thay chức năng của y tế, sẵn sàng hy sinh để cấp cứu điều trị cho nhân dân và ngư dân làm ăn trên biển.
Nhất là trong các thời điểm hiểm nguy dông bão và đối mặt với các xung đột va chạm với tàu nước ngoài.
Trong những năm qua, nhà nước đã củng cố y tế cơ sở ở 972 xã, trong đó có 597 xã thuộc vùng sâu, vùng xa, biên giới hải đảo.
Có 5 trung tâm y tế quân dân y huyện đảo là mô hình lồng ghép hoạt động giữa trung tâm y tế huyện với tổ quân y thuộc ban chỉ huy quân sự huyện.
Trong những năm tới, nhiệm vụ của ngành y tế, của lực lượng quân y trên biển đảo, trong đó chủ trương kết hợp quân dân y.
Cần được tiếp tục quan tâm đầu tư đúng mức, đặc biệt chú trọng công tác phát triển nguồn nhân lực cả về trình độ và sức khỏe.
Thưa quý vị, trong tối ngày 10 tháng 12, lần đầu tiên buýt sông tại thành phố Hồ Chí Minh vận hành các tuyến thương mại về đêm.
Được lồng ghép trong chuyến đi tạo nên sự lựa chọn giải trí cho người dân thành phố.
Tối ngày 10 tháng 12, buýt đường sông Sài Gòn mở thêm 4 chuyến đặc biệt dành cho hành khách.
Với thời lượng một tiếng, người tham gia các chuyến buýt này có thể ngắm nhìn đô thị bừng sáng về đêm.
Kèm với một số tiện ích như thức ăn nhanh và biểu diễn nhạc sống.
Mình cũng đi một số nơi du lịch rất là nhiều rồi.
Và hầu như là họ đều có những cái city tour, thì trong đó là đều có những cái tham quan thành phố như thế này.
Thì hầu như là đều có tuyến đường bộ và tuyến đường sông hết.
Cái thành phố Hồ Chí Minh của mình, cái tuyến bus Sài Gòn này ok thôi.
Vận chuyển hành khách bằng buýt đường sông mở lại từ giữa tháng 10.
Tuy nhiên, giống như các hình thức vận tải công cộng khác, lượng khách sử dụng sụt giảm nghiêm trọng.
Do đó, đội ngũ tư vấn lần này quyết định đẩy mạnh hơn vào tiện ích du lịch cho khách nội địa.
Tăng trải nghiệm du lịch cho người dân với phương tiện này.
Thì anh em thuyền viên ở đây cũng là rất là vui.
Để hôm nay là cái dịch vụ nó lại mới lạ hơn, hăng say hơn, máu lửa hơn trong cái công việc để mình làm.
Như trước đây thì nó hơi tẻ nhạt tí.
Mỗi tối, mô hình buýt đường sông ngắm thành phố mở 4 chuyến với mức giá 30.000 đồng một lượt.
Do số lượng hành khách mỗi tuyến có hạn nên dù không bắt buộc đặt trước.
Hành khách vẫn được khuyến khích đến trạm chờ sớm.
để được viết sách
Đúng lịch trình và thực hiện khai báo y tế.
Là một cái phương tiện đi lại.
Nhưng mà cái tính mặc định của chương trình là du lịch.
Khi bạn ngồi trên buýt đường sông, bạn tham gia chương trình.
Thì cái cảm xúc du lịch nó lại ùa về.
Chúng tôi sẽ cố gắng thực hiện hết mọi cái nhu cầu.
Và mọi cái nhu cầu nào cũng là chính đáng.
Thưa quý vị, với tinh thần dũng cảm, không ngại nguy hiểm.
Sáng hôm qua, cán bộ chiến sĩ thuộc Thủy đoàn 1 Cục Cảnh sát Giao thông của Bộ Công an.
Đã giải cứu thành công một người phụ nữ có ý định tự tử.
Đang vùng vẫy trên sông Đuống lên bờ an toàn.
Cụ thể, vụ việc xảy ra vào khoảng 9 giờ 20 phút sáng nay.
Tại khu vực cầu Hồ, thuộc địa phận thị trấn Hồ, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Tổ công tác thuộc Thủy đoàn 1, Cục Cảnh sát Giao thông đang làm nhiệm vụ trên tuyến sông Đuống.
Thì nhận được tin báo có một người phụ nữ do buồn chuyện gia đình.
Đã để lại một bức thư tuyệt mệnh gửi cho bố mẹ rồi nhảy cầu tự tử.
Chứng kiến cảnh tượng trên, người đi đường đã hô hoán để cứu nạn nhân.
Không quản thời tiết lạnh giá, các cán bộ chiến sĩ của Thủy đoàn 1.
Đã nhanh chóng lao xuống sông giải cứu người phụ nữ.
Do tại khu vực chân cầu, nước chảy xiết tạo thành xoáy nên việc cứu nạn gặp nhiều khó khăn.
Sau khi cứu nạn thành công, cán bộ chiến sĩ thủy đoàn 1.
Đã đưa người phụ nữ gặp nạn đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa Ngã Tư Hồ.
Hiện tại, tâm lý nạn nhân đã ổn định.
Thủy đoàn 1 đã làm thủ tục bàn giao nạn nhân cho gia đình.
Hiện giá vé máy bay dịp Tết loại rẻ nhất của các hãng hàng không.
Trên các chặng bay nội địa giao động từ 399.000 đồng một chiều.
Thậm chí một số chặng bay chỉ vài chục nghìn đồng.
Giá vé chưa bao gồm thuế phí.
Dù vé máy bay Tết đã bán được hơn một tháng.
Nhưng lượng khách đặt mua vé đã sụt giảm từ 60 đến 70% so với cùng kỳ.
Giá vé máy bay dịp Tết loại rẻ nhất của các hãng hàng không trên các chặng bay nội địa.
Giao động từ 399.000 đến 1.399.000 đồng một chiều.
Giá vé chưa bao gồm thuế phí.
Thậm chí một số đường bay đang được bán giá chỉ từ 18.000 đồng chưa thuế phí.
Như Đà Nẵng Nha Trang, Sài Gòn Đà Nẵng, Sài Gòn Nha Trang, Sài Gòn Vinh.
Còn giá vé máy bay Tết âm lịch 2022 từ 1.800.000 đồng một chiều, chưa thuế phí.
Với những chặng bay chính như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bình Dương.
Đã triển khai nhiều kế hoạch về bảo đảm trật tự an toàn giao thông những tháng cuối năm 2021.
Dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022 gắn với công tác phòng chống dịch COVID-19.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh sẽ tăng cường lực lượng phương tiện tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Trong đó chú trọng kiểm tra, phát hiện và xử lý các hành vi.
Là nguyên nhân chủ yếu gây tai nạn giao thông như là chạy quá tốc độ.
Vi phạm nồng độ cồn, ma túy, chở quá tải trọng, quá số người quy định.
Tuyến quốc lộ 13 đoạn qua tỉnh Bình Dương. Đây là tuyến đường huyết mạch nối thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh Bình Dương, Bình Phước. Do vậy, phương tiện lưu thông khá đông.
Vẫn còn tồn tại tâm lý lơ là điều khiển phương tiện chạy quá tốc độ quy định.
Hành vi điều khiển phương tiện chạy quá tốc độ không chỉ gây nguy hiểm tới tính mạng bản thân.
Mà còn tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông cho nhiều người tham gia giao thông khác.
Qua công tác xử lý vi phạm, có thể nhận thấy người vi phạm vì chạy quá tốc độ quy định.
Đa phần là thanh niên, tuổi đời còn trẻ.
Trong các tháng cuối năm, dự đoán của báo của phòng chúng tôi thì cái tình hình.
Trật tự an toàn giao thông sẽ có diễn biến phức tạp.
Khi mà có những cái nới lỏng giãn cách thì cái lưu lượng phương tiện giao thông sẽ tăng cao.
Và đặc biệt là chúng tôi dự báo là.
Do tác động của dịch bệnh thì một số doanh nghiệp cũng như là chủ phương tiện.
Có những cái khó khăn nên là có thể là lợi dụng cái việc chuyên chở hàng hóa.
Tham gia lưu thông sẽ có cái vi phạm luật lệ an toàn giao thông.
Ví dụ như là chạy quá tốc độ, chạy sai làn đường, rồi chở quá trọng tải cho phép, cơi nới thùng xe.
Đó là những cái nguyên nhân chính dẫn đến cái việc tai nạn giao thông.
Bên cạnh việc triển khai lực lượng tăng cường tuần tra kiểm soát.
Trên các tuyến đường trọng điểm, phòng cảnh sát giao thông cũng đẩy mạnh.
Ứng dụng khoa học công nghệ trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong đó có việc sử dụng thiết bị, phương tiện nghiệp vụ.
Kết hợp giữa tuần tra công khai, tuần tra mật phục.
Để kịp thời phát hiện, xử lý các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Tăng cường cái việc mà tuần tra xử phạt nghiêm những cái hành vi, những cái lỗi.
Ví dụ như là chở quá trọng tải, chạy quá tốc độ, rồi điều khiển xe.
Khi sử dụng rượu bia, chất kích thích và tăng cường công tác nắm tình hình.
Để ngăn chặn những cái nhóm thanh thiếu niên cũng như là tụ tập thành nhóm.
Để có cái hành vi mà tổ chức lạng lách đua xe trên các cái tuyến đường.
Trong địa bàn tỉnh để nhằm hạn chế những cái nguyên nhân dẫn đến cái tai nạn giao thông.
Trong cái dịp cuối năm.
Vì sự an toàn của bản thân và hạn chế những vụ tai nạn giao thông liên quan.
Đến chạy xe quá tốc độ, cướp đi sinh mạng của nhiều người vô tội.
Bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng.
Mỗi người dân khi tham gia giao thông cần phải tự nâng cao nhận thức.
Sự hiểu biết về tính chất nguy hiểm của hành vi chạy quá tốc độ.
Từ đó chấp hành tốt các quy định trong quá trình tham gia giao thông.